Cách đánh giá phải thật sự khách quan toàn diện và lịch sử cụ thể, vừa định lượng, vừa định tính, lấy định lượng để định tính, xem xét toàn diện, tổng hợp tất cả các yếu tố có thể đo định lượng được để định tính rõ ràng, đầy đủ chất lượng đội ngũ cán bộ.
Chương trình hôm nay trích giới thiệu bài Chất lượng và tiêu chí đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ hiện nay của Thạc sĩ Đặng Thị Hồng Hoa, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năng lực của người cán bộ phụ thuộc vào nhiều yếu tố như trình độ kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm thực tiễn, ý thức trách nhiệm đảng viên, hoàn cảnh, điều kiện.
Trong đó, trình độ kiến thức, kỹ năng và kinh nghiệm thực tiễn có vai trò quan trọng hơn cả.
Năng lực của người cán bộ chủ yếu được hình thành và phát triển qua quá trình đào tạo, bồi dưỡng và hoạt động thực tiễn.
Trình độ của người cán bộ bao gồm ba mặt chủ yếu: trình độ học vấn, trình độ chính trị, trình độ chuyên môn.
Trình độ học vấn là mức độ kiến thức của người cán bộ, thường được xác định bằng các bậc học cụ thể trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Đây là nền tảng để rèn luyện, nâng cao trình độ chính trị chuyên môn và cả phẩm chất chính trị, phẩm chất đạo đức của người cán bộ.
Trình độ chính trị là mức độ hiểu biết về chính trị của người cán bộ.
Trên thực tế, trình độ chính trị được đánh giá chủ yếu bằng mức độ hiểu biết về lý luận chính trị.
Hiện nay trình độ chính trị của người cán bộ được đánh giá theo ba mức độ: sơ cấp, trung cấp, cao cấp.
Trình độ chính trị là cơ sở để tạo nên phẩm chất chính trị của người cán bộ.
Không có trình độ chính trị nhất định thì người cán bộ không thể có giác ngộ lý tưởng cộng sản, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Trình độ chuyên môn của người cán bộ là mức độ kiến thức và kỹ năng thực hiện nhiệm vụ chuyên môn của chức danh công việc theo quy định.
Trình độ chuyên môn của người cán bộ không chỉ được đánh giá bởi bằng cấp chuyên môn được đào tạo.
Mà chủ yếu là ở kết quả hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn, ở uy tín trong công tác chuyên môn.
Trình độ của người cán bộ là một yếu tố có vai trò đặc biệt, chi phối ảnh hưởng tới tất cả các yếu tố tạo nên chất lượng người cán bộ.
Là cơ sở để hình thành và phát triển phẩm chất chính trị, phẩm chất đạo đức của người cán bộ.
Là yếu tố đặc biệt quan trọng tạo thành năng lực và là điều kiện để có năng lực.
Tuy nhiên, không phải người cán bộ cứ có kiến thức là có năng lực.
Có kiến thức nhưng phải trải qua quá trình rèn luyện trong thực tiễn thì mới có năng lực.
Trên thực tế đã có không ít người cán bộ có kiến thức song năng lực.
Cũng có nhiều người tuy không có bằng cấp chứng chỉ nhưng họ tự học tập, lăn lộn trong thực tiễn nên vẫn có năng lực tốt.
Trình độ và năng lực của người cán bộ quan hệ chặt chẽ với nhau, tạo nên cái tài hay mặt chuyên của người cán bộ.
Về sức khỏe, độ tuổi người cán bộ, sức khỏe là vốn quý nhất của mỗi con người.
Sức khỏe là nhu cầu trước hết của bản thân con người, là nhu cầu tồn tại.
Không có sức khỏe thì không phát triển được trí tuệ, không thể lao động có hiệu quả cho xã hội.
Có một cơ thể khỏe mạnh cường tráng là điều kiện cần thiết cho một tinh thần sảng khoái, minh mẫn, là tiền đề và cơ sở chắc chắn thường xuyên cho việc thực hiện có chất lượng nhiệm vụ được giao.
Quy định tuổi người cán bộ là để tạo mặt bằng chung, bảo đảm khả năng làm việc tốt, bảo đảm sự kế thừa và đổi mới cán bộ.
Tuổi đời không phải là một yếu tố quyết định phẩm chất, năng lực, trình độ, hiệu quả công việc.
Tuổi đời là một tiêu chí xã hội quan trọng, xác định vị trí, vai trò và uy tín xã hội của mỗi người cán bộ.
Người cán bộ cần có tuổi đời thích hợp với chức trách, vai trò, nhiệm vụ hiện tại đang đảm nhận, có độ dư thừa cần thiết để bảo đảm khả năng phát huy lâu dài, ít nhất là một nhiệm kỳ công tác.
Phong cách làm việc của người cán bộ là cách thức làm việc ổn định, mang sắc thái của mỗi người.
Phong cách làm việc của người cán bộ phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Phẩm chất đạo đức, lối sống, trình độ, năng lực, khí chất cá nhân, vị trí, chức năng, nhiệm vụ, điều kiện làm việc, sinh hoạt, sự giáo dục rèn luyện của mỗi người cán bộ. Phong cách làm việc của người cán bộ có ảnh hưởng lớn tới việc đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác.
Phong cách làm việc của người cán bộ gồm nhiều nội dung rất phong phú, có thể liệt kê những nội dung chủ yếu nhất.
Tác phong dân chủ, tập thể, tác phong khoa học, tác phong quần chúng.
Mối quan hệ của đội ngũ cán bộ với môi trường, điều kiện công tác cụ thể, với đường lối, nhiệm vụ chính trị, tổ chức và cơ chế chính sách.
Đây là những dấu hiệu đặc biệt quan trọng để nhận biết chất lượng đội ngũ cán bộ hiện nay.
Khi xem xét đánh giá người cán bộ, phải đặt người cán bộ trong các mối quan hệ chủ yếu xác định như trên.
Nhất là mối quan hệ của người cán bộ với cấp ủy, tổ chức đảng, đồng nghiệp và nhân dân.
Có như vậy mới đánh giá được thực chất người cán bộ.
Mức độ hoàn thành chức trách.
Nhiệm vụ của đội ngũ cán bộ, kết quả hoàn thành nhiệm vụ được giao của đội ngũ cán bộ.
Đây là tiêu chí trung tâm chủ yếu nhất, là dấu hiệu cụ thể nhất, rõ nhất để đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ hiện nay.
Kết quả công tác thực tế người cán bộ bao gồm những yếu tố cụ thể như sau.
Thái độ công tác biểu hiện sự quan tâm, tinh thần trách nhiệm đối với nhiệm vụ, ảnh hưởng trực tiếp đối với cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Tạo ra bầu không khí làm việc có những biểu hiện cụ thể sau.
Sự miệt mài say sưa làm việc hàng ngày, chịu khó đi sâu nghiên cứu học tập để thường xuyên nâng cao trình độ, khả năng kinh.
Nghiệm công tác, có tinh thần trách nhiệm và sự hiểu biết trong công tác, có tinh thần chủ động làm việc, có ý thức về thời gian làm việc và kỷ luật lao động. Khối lượng công việc biểu hiện qua số lượng đầu công việc đảm nhận và hoàn thành, mức độ phức tạp, quy mô, cường độ, tốc độ, thời gian làm việc. Hiệu suất công tác, năng suất lao động cá nhân, thời gian và tốc độ hoàn thành công việc, mức độ vượt qua những trở ngại của bản thân và vượt lên những khó khăn của hoàn cảnh để hoàn thành công việc được giao.
Sự tiết kiệm những chi phí về tài chính cũng như sức người sức của trong quá trình tiến hành công việc.
Sự tín nhiệm của cán bộ đảng viên và nhân dân thông qua các tổ chức của hệ thống chính trị và nơi ở của cán bộ.
Và sự tín nhiệm của các cấp ủy, các cơ quan tham mưu đối với đội ngũ cán bộ.
Đây là dấu hiệu cơ bản không thể thiếu khi đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ hiện nay.
là dấu hiệu tin cậy chắc chắn bảo đảm đội ngũ cán bộ thật sự có chất lượng tốt.
Điều này góp phần giải thích tại sao trong cùng một hoàn cảnh khách quan mà nhiều nơi chất lượng người cán bộ không như nhau, thậm chí kém xa nhau.
Các tiêu chí đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ như trên có quan hệ biện chứng mật thiết với nhau, tạo thành một hệ tiêu chí thống nhất.
Để đánh giá đúng chất lượng đội ngũ cán bộ, cần xem xét đầy đủ các tiêu chí đó.
Cách đánh giá phải thật sự khách quan toàn diện và lịch sử cụ thể.
Vừa định lượng vừa định tính, lấy định lượng để định tính.
Xem xét toàn diện tổng hợp tất cả các yếu tố có thể đo đạc định lượng được để định tính rõ ràng đầy đủ chất lượng đội ngũ cán bộ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích bài Chất lượng và tiêu chí đánh giá chất lượng đội ngũ cán bộ hiện nay của Thạc sĩ Đăng Thị Hồng Hoa, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.